Nhằm kịp thời ứng phó với những diễn biến phức tạp của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Giang đã phối hợp với Sở Y tế triển khai bệnh viện dã chiến với quy mô là 600 giường bệnh.
Bệnh viện giã chiến với quy mô 600 giường bệnh được cung cấp các trang thiết bị y tế đầy đủ và đội ngũ cán bộ, y bác sĩ sẵn sàng làm nhiệm vụ 24 trên 24 giờ.
Khu cách ly đặc biệt biệt lập hoàn toàn với các khu vực khác, có đường ra vào riêng và bảo đảm hệ thống điện nước sinh hoạt cá nhân.
Bệnh viện dã chiến được thành lập nhằm phục vụ những người Việt Nam trở về từ Trung Quốc nhập cảnh qua cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy để kiểm tra chặt chẽ, theo dõi, giám sát sức khỏe sau 14 ngày mới được di chuyển đi nơi khác.